Ban Chỉ huy quân sự huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết đã phối hợp tiêu hủy thành công gần 1 tấn vật liệu nổ.
Được phát hiện trong lúc người dân đào móng nhà.
Khi ông Cao Bá Duy đang san lấp mặt bằng để xây nhà thì phát hiện vật liệu nổ nên đã báo cho cơ quan chức năng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tìm thấy 34 đầu đạn pháo 105, một quả mìn, 13 đầu đạn M79, một quả đạn cối 60.
Một quả lựu đạn, một thùng đạn AR-15 cùng 3 thùng đạn đại liên.
Sau khi tổ chức thu gom phân loại, lực lượng công binh đã vận chuyển toàn bộ số vũ khí nói trên.
Đến khu vực đất quốc phòng để tiêu hủy.
Quá trình vận chuyển và tiêu hủy được thực hiện đúng quy trình, bảo đảm an toàn tuyệt đối.